Với ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 13, trong ngày và đêm nay có thể gây ra mưa lớn trên diện rộng.
Với lượng mưa là khoảng từ 100 đến 150 mm ở khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Vì vậy, các tỉnh chịu ảnh hưởng của bão cần đặc biệt lưu ý về khả năng sạt lở đất và lũ quét.
Cơ quan khí tượng dự báo nhiều địa phương có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Đặc biệt ở vùng núi tại các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Nam.
Tại các huyện Đắk Rông, Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, A Lưới, Phong Điền, Nam Đông, Hương Trà, Hương Thủy.
Tỉnh Thừa Thiên Huế, Hòa Vang, Liên Chiểu, Sơn Trà, Đà Nẵng, Đông Giang, Nam Giang, Tây Giang, Phước Sơn.
Tiên Phước, Nam Trà My, Bắc Trà My, Phú Ninh, Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Tính đến sáng nay, mưa lớn kéo dài tại tỉnh Quảng Ngãi đã xuất hiện hàng chục điểm sạt lở núi nghiêm trọng.
Ở các xã Sơn Long, Sơn Bua, Sơn Màu, Sơn Tinh, Sơn Liên, huyện Sơn Tây, gây xáo trộn lớn đến cuộc sống của người dân.
Hiện hơn 3.000 người dân vùng nguy hiểm sạt lở núi phải đi sơ tán vẫn chưa thể trở về nhà.
Hơn 60 mét khối đất đá, bùn nhão sạt lở, vùi lấp, gây tê liệt tuyến đường Trường Sơn Đông nối các tỉnh Tây Nguyên.
Đoạn qua thôn Ra Pân, xã Sơn Long vẫn chưa thể khắc phục được.
Ngoài ra, hoàn lưu của bão cũng sẽ gây mưa lớn, vì vậy cũng cần đặc biệt lưu ý đến hiện tượng lũ quét tại các địa phương vùng núi và gió giật mạnh tại các vùng ven biển.